Vâng, thưa quý vị, hôm nay là ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, xin được dành những lời chúc tốt đẹp nhất đến một nửa của thế giới. Chúc chị em phụ nữ sẽ có một buổi tối 20 tháng 10 thật ấm áp bên những người thân yêu của mình. Vâng, xin được cảm ơn anh Thế Cương. Còn bây giờ, mời quý vị cùng đến với một số tin tức đáng chú ý trong 24 giờ qua. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố Trần Thị Thắm, 47 tuổi, ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột là chủ mưu thuê 4 đối tượng bắt giữ, đánh đập người khác để đòi nợ 4,4 tỷ đồng. Liên quan đến vụ án này, trước đó lực lượng công an đã khởi tố 4 đối tượng Đào Duy Thắng, Văn Hồng Mẫn, Nguyễn Văn Đô cùng trú tại tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Duy Trọng trú tại huyện Gia Lâm, thành

vâng xin được cảm ơn anh thế cương

Xây dựng hợp lý, bởi trước mắt nhiều giáo viên vẫn phải đảm nhiệm cả việc dạy trực tiếp vừa dạy trực tuyến. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24/7. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7. Kính thưa quý vị, chiều ngày 20 tháng 10, Thanh tra Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ việc một phụ nữ tử vong sau 3 ngày phẫu thuật hút mỡ bụng tại bệnh viện thẩm mỹ Gangwhoo trên đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Theo đó, bệnh nhân tử vong là một phụ nữ 50 tuổi ngụ quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Bà này được chuyển vào khoa cấp cứu của bệnh viện Chợ Rẫy vào chiều ngày 17 tháng 10.
Sau khi hút mỡ bụng tại bệnh viện thẩm mỹ Quang Gu số 576 578 đường Cộng Hòa, quận Tân Bình.
Khi bệnh viện Chợ Rẫy tiếp nhận, bệnh nhân đã trong tình trạng đau bụng, mạch nhanh, huyết áp thấp.
Mặc dù đã nỗ lực điều trị, nhưng bệnh nhân đã tử vong với chuẩn đoán bị sốc nhiễm trùng, viêm hoại tử sâu thành bụng.
Hiện thanh tra Sở Y tế tp hcm cũng đã nắm thông tin vụ việc, đang làm việc với bệnh viện thẩm mỹ.
Và chờ kết quả báo cáo từ bệnh viện Chợ Rẫy để phối hợp với các đơn vị liên quan xử lý vụ việc theo quy định.
Trưa nay ngày 20 tháng 10, đoàn liên ngành 389 tỉnh Đồng Nai đã niêm phong tạm giữ hơn 1.000 sản phẩm ngoại nhập.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thương mại Hoàng Lý, địa chỉ tại khu phố 4, phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Do ông Lý Giang Huy Hoàng làm giám đốc.
Các mặt hàng bị tạm giữ gồm mỹ phẩm, bánh, me, bột ngọt, gói nấu sâm bí đao, dầu gội đầu, các thiết bị điện tử.
Tại thời điểm kiểm tra, trên bao bì các mặt hàng này đều in chữ Thái Lan, Trung Quốc nhưng đều không có tem nhãn phụ tiếng Việt.
Và giám đốc công ty chưa xuất trình được các giấy tờ hóa đơn chứng minh đến những mặt hàng trên.
Cũng mới ra đây nên kinh nghiệm cũng còn chưa có nhiều, cho nên là tụi em cứ thấy tốt cho khách hàng rồi tốt cho có thể là có lợi nhuận cho tụi em thì tụi em bán.
Trước đó khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, sau khi các trinh sát bảo vệ đoàn đã tiến hành kiểm tra đột xuất công ty trên.
Toàn bộ 1.049 sản phẩm của 21 loại mặt hàng bị đưa về Cục Quản lý Thị trường Đồng Nai tạm giữ.
Theo đoàn 389 của tỉnh, hàng hóa công ty này đa phần được bán qua mạng nên phải theo dõi thời gian dài mới phát hiện để xử lý.
Quá trình mà.
Mà điện tử hóa đó thì khi mà bán hàng thì có thể là đóng cửa hàng rồi live stream buổi tối này nọ.
Thành ra là cái gây rất nhiều khó khăn cho cái lực lượng mà đi trinh sát cũng như là đi kiểm tra.
Điều đáng nói ở đây là các mặt hàng thực phẩm ba không, không nhãn, không hạn sử dụng và không nguồn gốc.
Lại được công ty bày bán công khai như chà bông gà, heo, bánh tráng trộn, các loại gia vị nấu nước sâm, hầm thức ăn.
Rất nguy hiểm đến sức khỏe tính mạng người tiêu dùng.
Hiện cơ quan chức năng đang kiểm kê xác định giá trị sản phẩm và tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ.
Ba tháng cuối năm, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường thực hiện chương trình kết nối ngân hàng và doanh nghiệp.
Với gói hỗ trợ tín dụng là khoảng 70.000 tỷ đồng.
Và đây là thông tin ông Nguyễn Hoàng Minh, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Tại hội nghị sơ kết chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm vào sáng nay ngày 20 tháng 10.
Ông Nguyễn Hoàng Minh cho biết, nhu cầu vốn vào cuối năm tăng cao nhưng sẽ không có tình trạng thiếu vốn.
Ngành ngân hàng cam kết đảm bảo đủ vốn để cho vay với lãi suất hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi sản xuất kinh doanh.
Và để chia sẻ với những khó khăn thách thức mà cộng đồng doanh nghiệp đang phải đối mặt.
Tp Hcm sẽ tăng cường thực hiện chương trình kết nối ngân hàng doanh nghiệp với gói hỗ trợ tín dụng khoảng 70.000 tỷ đồng.
trong quý tư năm hai nghìn hai mươi một
Về việc triển khai thực hiện nhiệm vụ kết nối ngân hàng doanh nghiệp 3 tháng cuối năm.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đề nghị.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm tiếp tục duy trì chỉ đạo sát sao các ngân hàng thương mại triển khai đầy đủ.
Kịp thời các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Bên cạnh đó, các sở ngành quận quyện thành phố Thủ Đức, hiệp hội doanh nghiệp cần chủ động nắm bắt tình hình khó khăn vướng mắt của doanh nghiệp.
Thuộc lĩnh vực phụ trách để hỗ trợ doanh nghiệp trên địa bàn thành phố tiếp cận nguồn vốn vay ưu đãi.
Nhằm phục hồi hoạt động sản xuất kinh doanh với phương châm hiệu quả thiết thực.
Mục tiêu phấn đấu từ nay đến cuối năm 2021, mỗi quận quyện và thành phố Thủ Đức phải tổ chức ít nhất một hội nghị kết nối.
Hoặc lễ ký kết hợp đồng giữa ngân hàng và doanh nghiệp.
Ngành kinh doanh thức ăn cà phê tại tp hcm đang chứng kiến cú lội ngược dòng ngoạn mục.
Tháng giãn cách kéo dài đã khiến cho các thương hiệu lớn âm thầm rút bớt chi nhánh và những mặt bằng lớn.
Trong khi đó thì những chuỗi kinh doanh về thế mạnh chẳng hạn như là thức ăn mang đi.
Tinh gọn trong vận hành lại tận dụng mặt bằng giá rẻ mở rộng và tăng độ nhận diện trên đường phố.
Starbucks tại khách sạn Rex.
Highland đường Nguyễn Du và tại Dinh Độc Lập.
Coffee House đường Phạm Ngọc Thạch.
Những góc hẹn hò quen thuộc của người dân thành phố Hồ Chí Minh lặng lẽ rút đi sau 4 tháng chống dịch.
Tức là họ kinh doanh cả không gian chứ không phải là kinh doanh về đồ ăn thức uống.
Do đó là họ cần những cái địa điểm mặt bằng với quy mô và diện tích lớn.
Thì hiện nay đa số là đều là take away hết.
Tức là mua mang về hết thì họ không có lý do gì mà họ giữ những cái mặt bằng vài trăm mét vuông để làm việc.
Gì mà trả tiền thuê thì lại trả tiền thuê trên mét vuông.
Còn với chuỗi bán thức uống mang đi này.
Lại tận dụng giai đoạn giá cho thuê tại các vị trí đẹp đang giảm sâu.
Có nơi giảm hơn 50% giá thuê so với năm 2019 để mở rộng chi nhánh.
Với không gian chỉ vài mét vuông cho một quầy pha chế.
Đẩy mạnh đơn đặt hàng trực tuyến.
Thì đây là thời điểm tốt để tăng độ nhận diện với người tiêu dùng.
Đang đẩy mạnh cái chương trình take away và mô hình online.
Đã tạo lập xong cái mô hình là đa trạm online.
Kênh Omnichannel của Chúc Chúc chạm gần nhất, chạm nhanh nhất và chạm dễ dàng nhất tới khách hàng.
Khách hàng cũng phản hồi lại và tương tác với brand nhanh nhất.
Một trong những cái mục tiêu mà Chúc Chúc muốn chuyển đổi.
Chuyển mình trong thời đại mà chuyển đổi số hiện nay.
Một chuỗi cà phê phân khúc trung khác cũng nhanh chóng xoay chuyển cách vận hành.
Từ giai đoạn đầu là phân bổ vốn đời cho nhiều hình thức trải nghiệm.
Đến hiện nay là tập trung cho những kiosk linh động.
Nhờ vậy mà chỉ trong 2 tuần thành phố Hồ Chí Minh áp dụng chỉ thị 18 nới lỏng giãn cách xã hội.
Thì gần hơn 95% chi nhánh đã tái hoạt động.
Ngay thời điểm này thì là một trong những thời điểm.
Basso có thể là dịch chuyển những vị trí không hiệu quả.
Sang những vị trí rồi mình cảm thấy nó tiềm năng.
Thật sự là chưa bao giờ là mình thấy chọn một vị trí mặt bằng nó dễ dàng đến như vậy.
Nên việc là giãn cách thì việc giao hàng nó cũng là một cái sự thuận tiện cho Basso.
Thứ nhất là Basso mặt chi phí mặt bằng nó cũng gọi là gọn nhẹ hơn so với cái anh lớn.
Và hai là chi phí vận hành về mặt nhân sự thì về Basso nó cũng gọi là giảm hơn.
So với những mặt bằng lớn.
Cú lội ngược dòng của doanh nghiệp F&B phân khúc tầm trung.
Chứng minh cho khả năng thích ứng trước sự kiện.
Bất khả kháng như dịch bệnh Covid-19.
Tuy nhiên, do phần lớn doanh nghiệp này không có nguồn quỹ dự phòng thiên tai rủi ro.
Nên lợi nhuận giai đoạn hiện tại hướng đến chi trả những khoản nợ.
Thiệt hại trong 3 tháng không thể mở cửa.
Dự báo phải cần đến gần 6 tháng thì lĩnh vực F&B kinh doanh ăn uống.
Tại thành phố Hồ Chí Minh mới có thể phục hồi cơ bản.
Trong cái thách thức thì nó luôn có những cái cơ hội cho những người đứng sau.
Họ vươn lên trở thành những người đứng đầu.
Thì họ tận dụng cái cơ hội là những cái chuỗi bán lẻ lớn.
Và những chuỗi F&B lớn họ đang gặp khó khăn.
Thì những chuỗi tầm trung với cái mô hình kinh doanh nó năng động hơn.
Và nó chuyển dịch dễ dàng hơn thì họ bắt đầu là họ vươn lên.
Để cố gắng là tìm kiếm được cái thị phần trong cái thời buổi này.
Chiều ngày 19 tháng 10, Sở Công Thương tp Hcm đã có đề xuất.
Cho phép kinh doanh ăn uống tại chỗ, chỉ trừ mô hình kinh doanh rượu bia.
Các hàng quán sẽ hoạt động đến trước 21 giờ với công suất phục vụ tối đa 50.
Mật độ phục vụ không quá hai người một bàn, khoảng cách các bàn ăn tối thiểu 2 mét.
Động thái này đang trở thành tín hiệu khả quan cho ngành F&B.
Không chỉ với những ông lớn kinh doanh không gian trải nghiệm.
Mà còn mở thêm thị phần cho doanh nghiệp tầm trung.
Tăng tốc độ phục hồi sau làn sóng dịch bệnh thứ tư.
Sáng ngày 20 tháng 10, hơn 200 em học sinh đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Tại trường tiểu học Thạnh An và trung học cơ sở trung học phổ thông Thạnh An.
Huyện Cần Giờ đã chính thức được đến trường học trở lại.
Ghi nhận trong sáng nay, các em đến trường thực hiện đầy đủ công tác rửa tay.
Sát khuẩn, vào lớp được giáo viên chủ nhiệm trao đổi sinh hoạt lớp.
Công tác phòng chống dịch bệnh 5K, mỗi lớp có 22 đến 24 em đảm bảo giãn cách.
Nhà trường cũng xây dựng các phương án tổ chức giảng dạy thí điểm trực tiếp.
Tại nhà trường phân công cho các thành viên trong nhà trường.
Thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh được tốt hơn.
Khi các cháu trở lại trường thì các cháu có cái điều kiện học tập tốt.
Với thầy cô.
Với bạn bè, được thầy cô hướng dẫn, chỉ bảo, định hướng.
Từ đó các em tiếp thu được bài được tốt hơn.
Để giúp người dân và học sinh thường xuyên nắm được các quy định về phòng dịch.
Chính quyền xã Thạnh An, huyện Cần Giờ đã dùng loa phát thanh tuyên truyền.
Nhắc nhở người dân ý thức trong điều kiện sinh hoạt được mở trở lại.
Giáo viên cũng thường xuyên trao đổi với phụ huynh về tình hình sức khỏe của các em.
Học sinh đồ nó đi học lại nó trễ giờ nãy thời gian nó cũng tội nghiệp.
Tôi vừa thực hiện công tác giảng dạy, vừa thực hiện công tác phòng chống dịch.
Phối hợp với phụ huynh học sinh để dạy các em tốt hơn.
Chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị, các phương tiện dạy học tốt để cho các em đến trường.
Xã Thành An nằm trên hòn đảo biệt lập với đất liền, đảm bảo các tiêu chí vùng xanh.
Nên được chọn thí điểm dạy học trực tiếp cho học sinh khối 1, 2.
Trước đó, tất cả giáo viên, học sinh đều được xét nghiệm.
Covid mười chín vào sáng ngày 19 tháng 10 và cho kết quả âm tính.
Sau thời gian thí điểm và rút kinh nghiệm, việc dạy học trực tiếp.
Có thể được triển khai ở những khối lớp còn lại.
Kính thưa quý vị, ngày 20 tháng 10, trong không khí cả nước hân hoan.
Chào mừng Ngày Phụ nữ Việt Nam thì cũng có những người phụ nữ được mệnh danh.
Là những bông hồng thép mang trên mình bộ sắc phục công an nhân dân.
Vẫn miệt mài trên cuộc chiến phòng chống tội phạm.
Cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Tháng 10 là ngày dành riêng cho phái đẹp, là ngày mà các bà các mẹ.
Các chị em được nhận những lời chúc yêu thương của người thân, bạn bè.
Cũng là phụ nữ, nhưng đối với đại úy Mai Thị Lệ Quyên.
Điều tra viên của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh, thì hôm nay chị nhận nhiệm vụ cùng các đồng đội.
Theo dõi đối tượng hiểm nghi có liên quan đến vụ mua bán ma túy.
mà công an quận một đã đưa ra
Đang thụ lý. Tạm gác lại niềm vui riêng.
Nhìn nữ chiến sĩ công an với dáng người mảnh mai nữ tính này.
Thì ít ai nghĩ rằng chị xuất thân là một trinh sát.
Và giờ đây chỉ còn là một điều tra viên.
Chịu trách nhiệm toàn bộ các hồ sơ tố tụng.
Tham gia phá nhiều vụ án ma túy lớn.
Vụ án mà tôi tâm đắc ở trăn trở là vụ án Văn Kính Dương.
Tôi được ban chuyên án trực tiếp phân công.
Tôi đấu tranh trực tiếp với đối tượng Nguyễn Thu Huyền.
Đây là một tay sai đắc lực của Văn Kính Dương.
Trong việc thu chi các hoạt động thu chi kế toán.
Cũng như giao dịch mua bán.
Và Ngọc Miêu là người tình của Văn Kính Dương.
Thì vụ án này thì tôi rất trăn trở là các đối tượng cầm đầu.
Thường là lợi dụng những phụ nữ để làm tay sai cho chúng.
Chúng có thể là tiêu thụ hàng hoặc là thực hiện các hoạt động trong đường dây.
Và không những là phụ nữ Việt Nam mà còn cả phụ nữ nước ngoài.
Cũng đã bị các đối tượng ma túy lợi dụng.
Để vận chuyển hàng hóa rất lớn từ nước ngoài về Việt Nam.
Là cán bộ nữ duy nhất của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Và cũng là người trực tiếp đấu tranh điều tra lấy lời khai của đối tượng.
Vì vậy, ngoài sự bản lĩnh cứng rắn của người chiến sĩ công an.
Thì chị vẫn linh hoạt, mềm dẻo trong quá trình khai thác đối tượng.
Không làm mất đi chất dịu dàng vốn có của người phụ nữ.
Chính từ sự nhạy bén và tinh thần trách nhiệm với công việc.
Đại úy Mai Thị Lệ Quyên luôn được đồng đội quý mến và ban chỉ huy tin tưởng.
Đối với đồng chí nữ trong đơn vị mà để làm cái công tác gặp nhiều khó khăn và nguy hiểm như thế.
Thì lúc nào cũng sẽ có một cái sự ưu ái nhất định đối với đồng chí.
Ví dụ trong công tác chuyên môn và phân công thì cũng sẽ lựa cái thời gian.
Để cho đồng chí công tác.
Và ngoài ra khi tham gia đấu tranh thì cũng sẽ phải bố trí cho các đồng chí nam.
Hỗ trợ tối đa về các mặt để cho đồng chí hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Cũng như động viên.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy vẫn còn đầy cam go khắc nghiệt.
Và trong cuộc chiến ấy, người nữ chiến sĩ công an đã gác lại tình riêng.
Vì nghĩa lớn, tạm xa những phút giây quây quần bên gia đình để bám tuyến, địa bàn.
Xứng đáng là những bông hồng thép của lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và Công an thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.